các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng với những chuyến xe vận chuyển dầu theo quy luật 2-3 ngày một lần từ cơ sở sản xuất dầu giả này đến kho của công ty vận tải Đình Trương đã dần hé lộ một đường dây sản xuất và mua bán dầu giả.
Trong tập 2 của chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hành trình lần theo đường đi của những khối dầu giả này của những chiến sĩ công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
kho xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạng vận tải đình trương
Kho xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Đình Chương.
Nhìn từ bên ngoài, những hoạt động vẫn diễn ra hết sức bình thường, dường như không có gì khuất tất.
Thế nhưng bằng những nghiệp vụ trinh sát thì một loạt hoạt động vi phạm pháp luật đã được phát hiện.
Như vậy, nhiệm vụ của tổ công tác thứ nhất tại công ty Đình Chương đã hoàn thành.
Bởi vậy, hắn đã xây dựng một quy trình sản xuất khép kín từ khâu thu mua nhớt, các loại hóa chất đến khâu sản xuất và tiêu thụ.